Độ đang là từ 22 đến 24 độ, se se lạnh. Trong ngày hôm nay, dưới cái nắng sớm, nền nhiệt ngày ở cả Tây Nguyên và Nam Bộ sẽ tăng nhanh.
Cao nhất trong ngày ở khu vực Tây Nguyên phổ biến từ 28 đến 30 độ, còn ở các tỉnh Nam Bộ là từ 32 đến 34 độ.
Trên biển, ở khu vực biển từ Bình Thuận trở vào đến Cà Mau còn có gió đông bắc mạnh cấp 5, có lúc cấp 6 và vẫn còn xảy ra tình trạng biển động nhẹ.
Ngoài ra do ảnh hưởng của không khí lạnh nên ở khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Vùng biển phía Tây khu vực Nam Biển Đông có gió Đông Bắc cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 7, sóng biển cao từ 1,50 m đến 2,50 m, biển động.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.